Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để cập nhật những thông tin COVID mới nhất và chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận. Chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn. Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản khẩn về việc hướng dẫn tổ chức giao thông trên địa bàn thành phố.
Nhằm tạo điều kiện để người dân Thành phố Hồ Chí Minh kẹt ở các tỉnh được trở về.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước đã test nhanh, cung cấp nước uống, thức ăn miễn phí, hộ tống hơn 20.000 người đi qua địa bàn.
Địa phương cũng bố trí xe chở 500 công nhân đang đi bộ về Tây Nguyên.
Trước tình hình người dân từ các tỉnh, thành phố tự phát trở về quê.
Ngày càng tăng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình đề nghị.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh và các huyện, thị xã, thành phố khẩn trương thành lập ngay.
Tiểu ban tổ chức tiếp nhận người lao động tự do về quê.
Có kế hoạch, phương án tổ chức thực hiện tốt việc tiếp nhận người dân trở về địa phương.
Hàng chục ngàn người đi xe máy về miền Tây khiến lãnh đạo nhiều địa phương ở đồng bằng sông Cửu Long khẳng định nguy cơ vỡ trận.
Chính vì vậy, các địa phương chuẩn bị nhiều phương án để tiếp nhận từ cửa ngõ.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng cần hỗ trợ và cùng miền Tây chống dịch để không xảy ra vỡ trận.
Ghi nhận tại cửa ngõ miền Tây đoạn giáp ranh thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Long An.
Rất đông người dân đi xe máy chở theo đồ đạc lỉnh kỉnh, xếp hàng qua chốt để rời thành phố Hồ Chí Minh về quê.
Một người đàn ông đặt hai đứa con của mình, đứa lớn gần 5 tuổi, đứa nhỏ gần 3 tuổi, lên chiếc xe tự chế bằng gỗ.
đi từ Đồng Nai về quê Trà Vinh.
Tuyến xe buýt 77, 90, 127 và 128 hoạt động trở lại ở huyện Cần Giờ từ ngày mai.
Tần suất là 60 đến 90 chuyến mỗi ngày, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, du khách.
Sau khi có ý kiến của các địa phương, Cục Đường sắt Việt Nam sẽ công bố lịch chạy tàu khách.
Và đánh giá lại sau mỗi.

Lại nhiều đoàn tàu khách.
Ông Trần Hữu Thế, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã ký ban hành công văn.
Về việc áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội trên địa bàn tỉnh này.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã có văn bản khẩn về việc hướng dẫn tổ chức giao thông.
Trên địa bàn thành phố nhằm tạo điều kiện.
Để người dân tp hcm kẹt ở các tỉnh được trở về.
Hàng chục ngàn người đi xe máy về miền Tây khiến nhiều lãnh đạo địa phương.
Ở đồng bằng sông Cửu Long khẳng định nguy cơ vỡ trận.
Chính vì vậy, các địa phương chuẩn bị nhiều phương án để tiếp đón từ cửa ngõ.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng cần hỗ trợ và cùng miền Tây chống dịch để không xảy ra vỡ trận.
Ông Phạm Thiện Nghĩa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp cho biết, lượng người về quê Đồng Tháp.
Đã hơn 8.000 người.
Trong số này đã có 40 trường hợp dương tính COVID-19.
Đồng Tháp gần như quá tải khi lượng người về quá đông.
Các tỉnh phải có chính sách đối với bà con ở lại.
Thời gian qua, bà con bỏ về là do khó tiếp cận với các chính sách tại địa phương đó.
Bà Nguyễn Thị Quyên Thanh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Tỷ lệ tiêm vaccine thấp, nguy cơ lớn cho đồng bằng sông Cửu Long.
Đến nay, tỉnh đã tiếp nhận đợt đi cách ly tập trung hơn 2.000 người.
Từ các tỉnh, thành phố Đông Nam Bộ trở về bằng xe máy.
Địa phương cũng đã kích hoạt trở lại toàn bộ khu cách ly tập trung.
Tận dụng các cơ sở như trường học, nhà thi đấu.
Để tiếp nhận người dân từ các tỉnh, thành phố trở về.
Tỉnh đang làm hết khả năng có thể để rà soát thật kỹ.
Tiếp nhận người dân trở về quê bằng xe máy.
Nhằm hạn chế tối đa việc lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Hiện tỉnh chỉ đáp ứng được tiếp nhận cách ly tập trung khoảng 5.000 người.
Lo quá tải, vỡ trận, nhiều địa phương đề nghị có giải pháp để dân chưa về.
Đại tá Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh An Giang cho biết.
Người dân về An Giang ngày càng đông, lực lượng công an ngoài việc chốt chặn.
Còn giúp đỡ bà con cơm nước sữa cho trẻ em.
Để giải quyết bài toán người về đông và không để lây lan dịch bệnh.
Đơn vị đã bố trí lực lượng cảnh sát giao thông đưa về tận các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Ở địa phương có số người trở về đông nhất là Sóc Trăng.
Ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh cũng cho biết.
Hiện người dân từ các tỉnh, thành phố đổ về Sóc Trăng khá đông.
Riêng đêm 2 tháng 10 có khoảng 20.000 người tự về quê, đông nghẹt một đoạn quốc lộ 1.
Trong khi nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang vất vả trước đoàn người về quê tự phát.
Lo lắng nguy cơ vỡ trận thì Bộ Y tế cho biết trong thời gian qua.
Hệ thống y tế tại khu vực Tây Nam Bộ đã có những cải thiện về y bác sĩ chuyên ngành.
Hồi sức cấp cứu, về trang thiết bị.
Một tổ công tác của Bộ Y tế đã thường trực tại đây trong hơn một tháng hỗ trợ Tây Nam Bộ chống dịch.
Và đã có những kết quả đáng kể.
Về tiến độ tiêm chủng, tính đến ngày 28 tháng 9, 12 tỉnh miền Tây tiêm được 3,4 trên 3,7 triệu liều vaccine.
Được phân bổ đạt 93%, trong đó đã tiêm được 2.775.892 liều mũi 1, 689.740 liều mũi 2.
Riêng 796.200 liều vừa được phân bổ đang được các địa phương triển khai tiếp nhận.
Tiến hành tiêm tại địa phương.
Hai tỉnh miền Tây có 15 đến 35% dân số từ 18 tuổi trở lên đã tiêm ít nhất một liều vaccine, cao nhất là Tiền Giang 35.
Cần Thơ 31, thấp nhất là Cà Mau 17, Sóc Trăng 18, Trà Vinh 18%.
Tỷ lệ tiêm đủ hai liều vaccine trên tổng số dân từ 18 tuổi trở lên tại Tây Nam Bộ là 4 đến.
Trong đó cao nhất là Đồng Tháp, Cà Mau, Hậu Giang mức 8%, đây là mức khá cao so với nhiều tỉnh thành miền Bắc và miền.
Trung chưa được phân bổ nhiều vaccine.
So với vaccine dự kiến tiếp nhận trong tháng 10, Bộ Y tế cũng vừa có văn bản nhắc địa phương tiêm thật nhanh do vaccine chuẩn bị về nhiều.
Liên quan đến nội dung tổ chức giao thông giữa thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã có hướng dẫn cụ thể đối với người dân thành phố Hồ Chí Minh đang kẹt ở các tỉnh thành phố muốn trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố, người dân muốn trở về thành phố Hồ Chí Minh phải đảm bảo các điều kiện.
Có giấy tờ chứng minh thường xuyên cư trú, làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh như hộ khẩu, giấy tạm trú, thẻ căn cước công dân hay giấy chứng minh thư nhân dân.
Giấy khai sinh đối với trẻ em có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 còn hiệu lực trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu.
Phương tiện di chuyển là các loại hình vận tải hành khách liên tỉnh bằng ô tô, đường thủy, đường sắt, đường hàng không, ô tô cá nhân, tài xế và người đi cùng phải đáp ứng điều kiện nêu trên.
Và đặc biệt là phải được sự cho phép bằng văn bản của cơ quan có thẩm quyền là Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố nơi đi hoặc văn bản của Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Ông Phan Công Bằng, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải thành phố cho biết sẽ không có giới hạn người dân quay trở về thành phố, người dân đáp ứng đủ các điều kiện trên là có thể trở về.
Đối với trường hợp một gia đình có nhiều người đang tạm sinh sống ở các tỉnh, thành phố khác chỉ cần làm một đơn đề nghị kèm danh sách người thân gửi về Sở Giao thông Vận tải qua email.
Sau khi nhận được đơn đề nghị, Sở Giao thông Vận tải thành phố sẽ xem xét, giải quyết và trả lời bằng văn bản qua email trong vòng 48 giờ.
Đối với trường hợp sử dụng xe cá nhân để đưa đón, theo ông Bằng, người dân nên ưu tiên tài xế sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh, thủ tục đi lại sẽ nhanh gọn.
Trường hợp tài xế là người địa phương khác thì phải có sự cho phép bằng văn bản của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, thành phố, bởi sau khi đưa người dân về thành phố Hồ Chí Minh thì buộc tài xế phải quay về địa phương.
Ngoài ra, theo lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải thành phố, trong một số trường hợp người dân có xe đi chung, thay vì làm đơn từng người, người dân có thể gửi danh sách đi chung, số lượng người, loại phương tiện vận chuyển để sở xem xét giải quyết.
Cũng trong ngày 1 tháng 10, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố về việc phối hợp hỗ trợ người dân lưu thông cũng như trường hợp cấp thiết.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị các địa phương hỗ trợ và phối hợp tạo điều kiện thuận lợi cho người dân có nhu cầu cần thiết được di chuyển từ các tỉnh, thành phố đến thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước đã test nhanh, cung cấp nước uống, thức ăn miễn phí, hộ tống hơn 20.000 người đi qua địa bàn.
Địa phương cũng đã bố trí xe chở 500 công nhân đang đi bộ về Tây Nguyên.
Theo thống kê của chốt kiểm soát dịch COVID-19 Tân Lập, xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, nằm giáp ranh với tỉnh Bình Dương, có hơn 20.000 người qua chốt sau khi đã được test nhanh.
Trong đó có khoảng 300 công dân của Bình Phước được đón về tập trung cách ly theo quy định.
Những người qua chốt chủ yếu là công dân sinh sống, lao động tại các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh, về quê Bình Phước các tỉnh miền Tây Nguyên và miền Trung.
Khi qua khỏi cổng chào giáp tỉnh Bình Dương, người dân phải rẽ vào khu vực khai báo y tế, thực hiện test nhanh tại chốt kiểm soát Tân Lập, Bình Phước.
Đối với người đã tiêm một hoặc hai mũi vaccine, có giấy xác nhận test âm tính với SARS-CoV-2 còn hiệu lực trong vòng 72 giờ, không phải test.
Sau đó, mọi người tiếp tục chờ đủ một đoàn để lực lượng giao thông hộ tống trên quãng đường gần 100 km đến chốt kiểm soát dịch COVID-19 Phú Sơn, xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng, Bình Phước, giáp với tỉnh Đắk Lắk, tỉnh Đắk Nông.
Để tỉnh bạn tiếp nhận và dẫn về Đắk Lắk.
Đến sáng nay, nhiều người dân vẫn đổ về qua chốt kiểm soát dịch Tân Lập để tiếp tục hành trình về quê.
Lực lượng chức năng tiếp tục nhắc nhở, tuyên truyền người dân đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch cho bản thân và những người xung quanh khi chờ làm các thủ tục cần thiết để qua chốt.
Tại Long An, cửa ngõ miền Tây Nam Bộ, tỉnh đã triển khai đến các chốt kiểm soát dịch COVID-19 giáp ranh thành phố Hồ Chí Minh.
Yêu cầu tất cả người dân Long An từ các tỉnh khác chỉ về theo ngõ quốc lộ 1.
Tại đây, những người dân tỉnh Long An được cho khai báo, kiểm tra y tế và phân bổ về các huyện để có phương án giám sát, cách ly tập trung hoặc cách ly tại nhà.
Tính đến nay, có hơn 400 người dân Long An từ các tỉnh khác trở về.
Trong khi đó, nhiều tỉnh khẩn trương lập chỗ cách ly tập trung để đón người trở về.
Tại chốt kiểm soát gần chân cầu Rạch Miễu nối tỉnh Tiền Giang và Bến Tre, trong đêm 2, rạng sáng ngày 3 tháng 10, lực lượng chức năng đã giải quyết cho khoảng 1.000 trường hợp qua chốt.
Theo đó, những người quê Trà Vinh sẽ được lực lượng cảnh sát giao thông dẫn đoàn về cầu Cổ Chiên để bàn giao cho lực lượng chức năng tỉnh Trà Vinh.
Còn những người dân Bến Tre sẽ được các huyện đưa về địa phương để cách ly tập trung.
Trước tình hình người dân từ các tỉnh, thành phố tự phát trở về quê ngày càng tăng, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình đề nghị.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh và các huyện, thị xã, thành phố khẩn trương thành lập ngay tiểu ban tổ chức tiếp nhận người dân lao động tự do về quê.
Có kế hoạch, phương án tổ chức, thực hiện tốt việc tiếp nhận người dân trở về địa phương.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh, tính từ ngày 1 tháng 3 đến nay, tỉnh An Giang đã tiếp nhận hơn 17.700 người dân di chuyển tự phát.
Từ các tỉnh Đông Nam Bộ trở về. Các địa phương đã đón về cách ly là 6.346 người, số người đang sàng lọc phân loại là 11.576 người.
Qua sàng lọc, có 30 người dương tính với SARS-CoV-2 và đã được cách ly điều trị riêng.
Dự báo thời gian tới, số người dân tự phát về quê sẽ tiếp tục gia tăng.
Theo số liệu của Công an tỉnh An Giang, toàn tỉnh hiện có 245.000 người An Giang hiện đi làm ăn xa.
Do đó, nếu bà con quyết tâm về quê và đã đi tới địa phận An Giang thì sẽ tiếp nhận và chăm lo chu đáo.
Phát biểu tại cuộc họp, ông Lê Văn Nưng, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh An Giang cho biết.
Mặc dù hiện nay, tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh đang diễn biến phức tạp, các cơ sở cách ly đang quá tải.
Nguồn lực tỉnh còn hạn chế mà phải tiếp tục gồng mình để tiếp nhận bà con về quê tự phát, nghĩa là khó chồng khó.
Tuy nhiên, chúng ta phải đồng lòng, huy động cả hệ thống chính trị và mọi nguồn lực xã hội cùng chung tay tiếp nhận.
Và chăm lo an sinh xã hội cho bà con một cách tốt nhất có thể.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang lưu ý các huyện, thị xã, thành phố phối hợp với thành phố Long Xuyên.
Chọn địa điểm tiếp nhận, sàng lọc ban đầu. Đồng thời, thành lập hai tổ công tác đặc biệt ở tiền phương và hậu phương.
Để phối hợp thực hiện tốt công tác tiếp nhận, xét nghiệm sàng lọc.
Sau khi sàng lọc xong, Công an tỉnh phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương dẫn đường, hộ tống người dân di chuyển bằng phương tiện cá nhân về quê.
Đảm bảo an toàn giao thông và quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ghi nhận tại cửa ngõ miền Tây, đoạn giáp danh thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Long An, rất đông người dân đi xe máy.
Chở theo đồ đạc lỉnh kỉnh, xếp hàng qua chốt để rời thành phố Hồ Chí Minh về quê.
Một người đàn ông đặt hai đứa con của mình, đứa lớn gần 5 tuổi, đứa nhỏ gần 3 tuổi, lên chiếc xe tự chế bằng gỗ, đi bộ từ Đồng Nai về quê Trà Vinh.
Anh Đặng Văn Liêm, 43 tuổi, ngụ tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai thở dài.
Suốt 4 tháng nay mất việc làm, anh Liêm chỉ quanh quẩn ở nhà, tiền bạc không có, đồ ăn giúp cả gia đình cầm cự mấy tháng qua đều do các nhà hảo tâm hỗ trợ.
Anh Liêm cùng hai đứa con đã bắt đầu đi bộ về quê từ Trảng Bom, Đồng Nai lúc 10 giờ sáng.
Gần 21 giờ tối mới đi tới Bình Chánh.
Chiếc xe, đồ ăn và thức uống đều do bà con ở dọc đường thấy tội quá nên cho.
Đi tới đây nghe các anh công an nói đợi xét nghiệm rồi cho xe đưa tôi và hai con về quê nên mừng quá.
Không có mấy anh công an giúp, chắc tôi chỉ biết đường ráng để hai đứa về tới quê.
Trước hoàn cảnh khó khăn và mong muốn được trở về quê của bà con, các nhóm thiện nguyện đã hỗ trợ, huy động xe để đưa bà con về tận nơi an toàn.
Ba cha con anh Liêm sau đó đã được một nhóm thiện nguyện có mặt tại chốt chở đi xét nghiệm COVID-19.
Tuyến buýt 77, 90, 127 và 128 hoạt động trở lại huyện Cần Giờ từ ngày mai, tần suất 60 đến 90 chuyến mỗi ngày, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, du khách.
Ông Lê Hoàn, Phó Giám đốc Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thuộc Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Các tuyến buýt này chạy trở lại sau khi đơn vị làm việc và được thống nhất từ huyện Cần Giờ.
4 tuyến xe khi hoạt động phải đảm bảo các tiêu chí an toàn phòng chống dịch COVID-19 trong lĩnh vực giao thông vận tải trên địa bàn thành phố.
Tuyến buýt số 77 mỗi ngày có 60 chuyến chở khách. Ngoài 4 tuyến này, trung tâm sẽ căn cứ vào tình hình chống dịch, nhu cầu đi lại, lên kế hoạch cho các tuyến khác.
Cùng với quận 7 và huyện Củ Chi, Cần Giờ là địa phương kiểm soát được dịch sớm nhất.
Nơi này đã triển khai nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và cho hoạt động một số lĩnh vực sản xuất, kinh doanh, du lịch từ ngày 16 tháng 9.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ Trương Tiến Triển, các tuyến buýt chạy trở lại sẽ góp phần phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, khách du lịch đến tham quan, nghỉ dưỡng trên địa bàn.
Trước đó, phương án tổ chức giao thông tại thành phố, xe buýt dần trở lại sau ngày 1 tháng 10 với tần suất, thời gian phù hợp với nhu cầu của mỗi khu vực.
Taxi, xe du lịch cũng được chạy trở lại nhưng không vượt quá 20 đến 30% số xe ở từng đơn vị.
Ô tô dưới 9 chỗ ứng dụng công nghệ cũng không quá 10% số xe doanh nghiệp.
Sau khi có ý kiến của các địa phương, Cục Đường sắt Việt Nam sẽ công bố lịch chạy tàu khách và đánh giá lại sau mỗi giai đoạn, khai thác lại nhiều đoàn tàu khách.
1 tháng 12, ngành đường sắt sẽ tổ chức chạy lại toàn bộ tàu theo biểu đồ. Ngoài ra, chạy thêm một số tuyến tàu trên tuyến thành phố Nha Trang, Phan Thiết khi hành khách có nhu cầu.
Sau khi có ý kiến của các địa phương, Cục Đường sắt Việt Nam sẽ công bố lịch chạy tàu khách và đánh giá lại sau mỗi giai đoạn.
Hành khách đi tàu phải tuân thủ 5K, khai báo y tế, có kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ bằng phương pháp PCR hoặc test nhanh.
Người đã tiêm một liều vaccine sau 3 tuần hoặc đã tiêm đủ liều, F0 khỏi bệnh trong 6 tháng thì không cần xét nghiệm.
Hiện tàu khách vẫn dừng chạy trên tất cả các tuyến đường để phòng dịch COVID-19, chỉ có tàu hàng hoạt động.
Ông Trần Hữu Thế, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã ký ban hành công văn về việc áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội trên địa bàn tỉnh này.
Theo đó, kể từ 0 giờ ngày 5 tháng 10 sẽ áp dụng nguyên tắc giãn cách xã hội trên địa bàn toàn tỉnh theo chỉ thị 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Riêng xã An Chấn, huyện Tuy An áp dụng nguyên tắc giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Đến khi hoàn thành việc xét nghiệm và gỡ bỏ hết các khu vực phong tỏa theo quy định.
Công văn cũng yêu cầu các địa phương, ngành, đơn vị trong tỉnh dù nới lỏng các hoạt động nhưng tuyệt đối không được chủ quan.
Lơ là, nhất là khi nới lỏng một số hoạt động, dịch vụ tập trung đông người.
Phải xây dựng và thực hiện các biện pháp, phương án phòng chống dịch, đảm bảo kiểm soát tốt tình hình theo phương châm an toàn là trên hết.
An toàn tới đâu, mở cửa tới đó, mở cửa thì phải an toàn.
Đặc biệt, cần tăng cường quản lý chặt chẽ người từ vùng, các tỉnh có dịch về địa phương.
Giám sát tốt việc dừng, đỗ các phương tiện lưu thông trên quốc lộ 1 đi qua địa bàn tỉnh.
Trước đó, thành phố Tuy Hòa đã đề xuất về việc nới lỏng một số hoạt động ở địa phương này.
Theo đó, đề xuất cho phép các hoạt động tôn giáo, đám cưới, đám tang được tổ chức nhưng không quá 30 người.
Cho mở lại các hoạt động thể dục thể thao, tắm biển nhưng không quá 30 người.
Các cơ sở kinh doanh thể dục thể thao, chăm sóc sắc đẹp, cắt tóc gội đầu không quá 10 người.
Các cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống, giải khát cũng được đề xuất cho hoạt động trở lại với không quá 10 khách trong phòng riêng, 30 khách trong khu vực riêng. Bản tin toàn cảnh Covid chiều mùng 4 tháng 10 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất. Còn bây giờ, xin